Vào ngày hôm nay, thì Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết sức khỏe của hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu bị thương.
Trong vụ một nhóm đối tượng dùng súng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã tạm ổn và đang hồi phục.
Hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu bị thương là đại úy Lê Kiên Cường và thượng úy Đàm Đình Bốp.
Ngày thứ ba sau khi được phẫu thuật, sức khỏe của cả hai đã hồi phục diễn biến tốt và hoàn toàn tỉnh táo, có thể đi lại được.
Trước đó, thì đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, đoàn công tác của Bộ Công an cùng các cơ quan đoàn thể của tỉnh Đắk Lắk.
Đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ hai cán bộ công an xã bị thương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã ký quyết định hỗ trợ 50 triệu đồng cho mỗi cán bộ công an bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ.
đại tướng tô lâm ủy tiên bộ công an cũng đã ký quyết định hỗ trợ năm mươi triệu đồng cho mỗi cán bộ công an bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ